Dự báo trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh yếu dần đi nhưng vùng thấp phía Tây thì chưa phát triển.
Vì thế ở Bắc Bộ trời không có mưa, nắng vừa phải nên không nóng.
Tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ chỉ từ 32 cho đến 33 độ.
Thậm chí vùng ven biển các tỉnh như Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình hay Nam Định, nhiệt độ chỉ từ 29 cho đến 31 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ nắng sớm hơn nhưng cũng không mạnh.
Nhiệt độ không quá cao, chỉ từ 32 cho đến 34 độ, không có nơi nào xuất hiện nắng nóng.
Với miền Trung, thời tiết trong ngày đi làm đầu tiên sau kỳ nghỉ lễ cũng khá dễ chịu.
Trong ngày hôm nay, toàn miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận Bình Thuận đều có nắng.
Nhưng biên độ tăng nhiệt chỉ từ 1 cho đến 2 độ một giờ.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày cũng chỉ từ 33 cho đến 34 độ.
Tuy nhiên cần lưu ý là trong chiều và tối nay ở vùng núi phía Tây.
Các tỉnh từ Quảng Trị trở vào cho đến Quảng Ngãi tiếp tục lặp lại những cơn mưa rào và rông.
Cảnh báo nguy cơ cao có thể kèm theo lốc xét và gió giật.
Nên người dân cần hết sức cẩn trọng.
Với các tỉnh phía Nam, gió Tây Nam tiền gió mùa vẫn còn hoạt động.
Trong ngày hôm nay, khoảng thời gian từ sáng đến chiều, Nam Bộ và Tây Nguyên trời vẫn có nắng.
Nhưng không gai gắt nên nhiệt độ Tây Nguyên cũng chỉ khoảng là từ 32 cho đến 34 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ là từ 33 cho đến 35 độ.
Khoảng sau 15 giờ chiều, khi gió Tây Nam đã tích tụ đủ mây ẩm.
Nó sẽ hình thành mây đối lưu và gây mưa rông trở lại cho cả khu vực Nam Bộ cũng như là khu vực Tây Nguyên.
Và cũng giống như miền Trung, người dân khu vực này cũng cần cảnh giác với khả năng lốc xoáy.
Mưa đá và cả gió giật mạnh có thể đi kèm.
Trên biển, ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, thời tiết tốt, trời không có mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Trong khi ở huyện đảo Trường Sa, cần lưu ý về chiều và tối sẽ có mưa rào và rông.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 10 km, kèm theo nguy cơ về tố lốc và gió giật mạnh.
Gây nguy hiểm cho tàu thuyền hoạt động ở khu vực biển này.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.